Kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai, mưa tại Đông Bắc Bộ sẽ giảm về diện và lượng.
Chỉ còn duy trì giải rác vào đêm và sáng, trời chuyển nắng vào ban ngày.
Nên nhiệt độ có xu hướng tăng trở lại.
Ban trưa phổ biến ở mức là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng nhẹ khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ mưa cũng giảm nhanh từ ngày mai.
Chỉ còn xảy ra giải rác vào đêm và sáng, ban ngày trời chuyển nắng.
Thời tiết oi bức vào khoảng trưa và đầu giờ chiều.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 31 ba mươi bốn độ.
Có nơi thuộc Lai Châu và Điện Biên sẽ cao hơn.
Sau đó tăng thêm 1 độ trong 2 ngày cuối tháng xuất hiện nắng nóng nhẹ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai, mưa giảm tại Thanh Hóa và Bắc Nghệ An.
Còn với các tỉnh từ Nam Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Sau đó từ khoảng ngày 30.
Thì mưa tại khu vực này có xu hướng giảm nhanh.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 30 đến 33 độ, phía Nam cao hơn.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Hai ngày tới, khu vực này có mưa rào và rông rải rác.
Riêng các tỉnh thuộc phía bắc khu vực như Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Sau đó từ khoảng ngày 31, mưa tại khu vực này cũng giảm dần về diện và lượng.
Do mưa tăng nên nắng nóng suy giảm đáng kể.
Nhiệt độ cao nhất toàn vùng không quá 35 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, trong những ngày tới.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam nên tiếp tục có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố, lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ban trưa phổ biến không quá 31 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông trong 3 ngày tới.
Cục bộ có mưa vừa mưa to trong ngày 29 và ngày 30.
Kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là
Sau đó giảm khoảng 1 độ trong 2 ngày cuối tháng.